Các quy định, cả con phố không một bóng người, chỉ thấp thoáng bóng lực lượng chức năng làm nhiệm vụ và những chốt kiểm soát như thế này.
Lực lượng công an phường Văn Miếu cùng với các lực lượng tuyến đầu triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thường trực 24 trên 24 giờ để trực tiếp thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự và tham gia trên tất cả các mặt trận, lĩnh vực của đời sống xã hội.
Ngay sau khi các trường hợp F0 chúng tôi phát hiện.
Thì ngay lập tức là truy vết lịch sử dịch tễ đối với những trường hợp này để kịp thời báo cáo về sở chỉ huy của phường Văn Miếu.
Để có những biện pháp ngăn chặn kịp thời dịch bệnh lây lan.
Lực lượng cảnh sát khu vực chúng tôi nó là lực lượng nòng cốt trong công tác điều tra dịch tễ.
Bởi vì chỉ có những lực lượng cảnh sát khu vực đã nắm người, nắm hộ rất rõ.
Thì luôn bám sát địa bàn.
Cùng với lực lượng chức năng khác của Ủy ban phường và y tế.
Thì chúng tôi cũng nhanh chóng là nắm bắt được rồi điều tra được tình hình địa bàn của cái con người cụ thể bị F0 như vậy.
Có mặt trên mọi ngõ ngách, đi đến từng khu phố với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhanh chóng giả soát, truy vết người bị lây nhiễm, nghi lây nhiễm.
Đề xuất lên phương án cách ly, giãn cách, ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Bảo đảm phương châm nhanh chóng, khẩn trương, thần tốc.
Thường xuyên phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền, nhắc nhở nhân dân.
Chấp hành nghiêm quy định giãn cách xã hội, tham gia vận chuyển lương thực đến địa bàn.
Gia đình thực hiện cách ly y tế để phòng chống dịch bệnh.
Phải nói là trong đợt Covid này thì vất vả nhất là ngoài chuyện cái lực lượng y tế.
Lực lượng công an là lực lượng chủ đạo.
Nắm chắc về địa bàn, nắm chắc về dân số và tình hình biến động của xã hội.
Cho nên các đồng chí luôn là tham mưu, hỗ trợ chính quyền và tiến hành tổ chức thực hiện.
Theo nhiệm vụ được phân công để góp phần vào cái việc như vậy là hạn chế thiệt hại do Covid gây ra.
Cùng tham gia kiểm soát tiếp tế lương thực tới tận tay người dân.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm chỉnh các quy định của chính phủ và địa phương.
Về phòng chống dịch bệnh.
Bám sát cơ sở để nắm bắt tình hình cũng như tâm tư nguyện vọng của người dân.
Từ đó kịp thời đề xuất, tham mưu cho các cấp, các ngành có những biện pháp hợp lý.
Nhân văn nhất trong khu vực bị cách ly.
Bên cạnh đó, một đóng góp to lớn cho sự thành công này là sự đồng lòng.
Chung tay chia sẻ của người dân khu vực cách ly đã nói lên tình quân dân đồng lòng khi đất nước gặp khó khăn.
Đối với chúng tôi, cựu chiến binh là luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ tổ chức đoàn thể, chính quyền.
Tùy theo khả năng và sức khỏe của mình để giúp đỡ.
Thí dụ như là vận động nhân dân là thực hiện như vậy là 5K, khai báo y tế.
Rồi giúp đỡ nhau khi khó khăn, ví dụ đi chợ đi búa, nhắc nhở mọi người thực hiện.
Cố gắng gìn giữ vùng xanh để góp phần vào chung vào công việc.
Chúng tôi là những người dân ở đây nên được chúng tôi cũng chia sẻ với phường những cái điện đóm ô dù.
Để phường đảm bảo giờ giấc chốt trực rất là đầy đủ.
Tôi cảm nhận về lực lượng công an là rất là tốt, các anh nhiệt tình, chu đáo và đảm bảo giờ giấc.
Chung sức, đồng lòng, gắn bó cùng nhau vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành mọi nhiệm vụ đặt ra.
Đẩy lùi dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe, an toàn cho nhân dân là nhiệm vụ cao cả mà lực lượng công an đang thực hiện.
Với khẩu hiệu thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống cho mình.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nói chung và tập thể chỉ huy.
Cán bộ chiến sĩ công an phường Văn Miếu nói riêng đang nguyện cố gắng hết mình.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh, đem lại sự bình yên cho mỗi người dân.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Truy xét bắt giữ đối tượng truy nã Trần Lương Đức, trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này bị bắt khi đang lẩn trốn tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2021, Công an thành phố Đồng Hới đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang Bùi Văn Nghĩa và Hoàng Tấn Luyện đều trú tại thành phố Đồng Hới.
Thu giữ 51 viên ma túy loại hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Tấn Luyện, lực lượng phá án cũng đã phát hiện.
Và thu giữ thêm 1.440 viên nén.
Thực hiện việc mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy đã xác định rõ đối tượng đồng phạm là Trần Lương Đức đã thực hiện hành vi.
Mua bán trái phép 1.400 viên ma túy tổng hợp với các bị can Bùi Văn Nghĩa và Hoàng Tấn Luyện.
Vào ngày 21 tháng 4 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã đối với Trần Lương Đức và bắt được đối tượng sau hơn 4 tháng lẩn trốn.
Trong khi đó, tại khu vực thôn Nama 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Qua phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai cũng đã triệt phá thành công.
Chuyên án bắt hai đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Hai đối tượng này gồm Trang A Cú trú tại xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và Châu Thị Cha, trú tại xã Cốc San, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Quá trình điều tra xác định Trang A Cú và Châu Thị Cha móc nối với một đối tượng trung gian.
Chuyên mua bán trái phép chất ma túy từ Myanmar vào Điện Biên và đề nghị mua hai.
Mươi bánh để bán kiếm lời. Giữa tháng 8 năm 2021, hai đối tượng này di chuyển bằng xe khách.
Lên Điện Biên nhận 20 bánh heroin rồi tiếp tục vận chuyển về Lào Cai.
Rạng sáng ngày 27 tháng 8, hai đối tượng cho ma túy vào một ba lô.
Giấu vào xe mô tô của Châu Thị Cha rồi cùng nhau di chuyển theo hướng lên xã Pa Long.
Huyện Mường Khương, Trang A Cú điều khiển xe mô tô khác đi trước cách xe của Châu Thị Cha khoảng
m làm nhiệm vụ cảnh giới. Tuy nhiên, khi chúng di chuyển đến khu vực thôn Nama 1.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đã bị lực lượng trinh sát phát hiện khống chế, bắt giữ cùng với toàn bộ tang vật.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngay sau khi Chủ tịch nước công bố quyết định về đặc xá năm 2021.
Bộ Công an đã triển khai nghiêm túc quyết định này trong các trại giam của Bộ Công an.
Công tác triển khai đặc xá đã và đang được triển khai nghiêm túc, hiệu quả và đảm bảo.
Tiến độ đúng quy định của pháp luật. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại trại giam Nam Hà.
Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Một buổi quán triệt phổ biến về quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước tại phân trại số 1.
Trại giam Nam Hà. Tại đây, đại diện ban giám thị đã phổ biến đầy đủ các quy định.
Tiêu chuẩn và những nội dung của đợt đặc xá năm nay. Không chỉ hướng dẫn trực tiếp mà các nội dung này.
Cũng được tuyên truyền phổ biến đến các phạm nhân bằng nhiều hình thức như qua hệ thống loa phát thanh.
Dán tại những điểm sinh hoạt cộng đồng và nơi ở của các phạm nhân. Từ đó, các phạm nhân có thể tìm hiểu.
Tự đối chiếu với điều kiện bản thân, xem xét đề nghị được đặc xá. Khi có.
Quyết định về đặc xá thì chúng tôi được ban giám thị cũng như là hội đồng cán bộ phổ biến một cách cụ thể.
Thông qua hệ thống phát thanh và thông qua các văn bản về cho tổ đội.
Và chúng tôi được cán bộ hướng dẫn rất nhiệt tình và hiểu rõ tất cả các quy định về đặc xá.
Có thắc mắc, cán bộ luôn ở bên cạnh tôi và giải đáp những thắc mắc về điều kiện được đặc xá này.
Sau khi so điều kiện tôi đối chiếu ở trên bảng niêm yết ở các buồng giam thì tôi đã thấy tôi đủ điều kiện và đạt tiêu chuẩn ạ.
Ngay sau khi tiến hành các công tác phổ biến, hướng dẫn cho phạm nhân, các phân trại đơn vị tại đây đã tổ chức và hướng dẫn.
Cho các phạm nhân đủ điều kiện đề nghị đặc xá.
Tiến hành các quy định theo quy trình một cách công khai, chặt chẽ và nghiêm túc.
Tiến hành lập danh sách phạm nhân được giới thiệu, kiểm tra, đối chiếu với các điều kiện quy định chuyển về hội đồng xét.
Đề nghị đặc xá của trại giam đảm bảo kịp thời và đúng tiến độ.
Tôi cũng bình bầu xếp loại họp đội phạm nhân và dựa theo những điều kiện tiêu chuẩn của quyết định đặc xá.
Những phạm nhân nào được đặc xá và những phạm nhân không được đặc xá.
Trong đội có một phạm nhân được đặc xá thì cũng bỏ phiếu và biểu quyết bằng hình thức giơ tay.
Tất cả các phạm nhân đều nhất trí và có các phạm nhân có ý kiến về phạm nhân đặc xá là phạm nhân chấp hành tốt.
Nội quy cơ sở giam giữ và thứ nhất là sống hòa đồng cùng các phạm nhân khác trong buồng.
Và thứ ba là tích cực tham gia lao động học nghề.
Đảng ủy lãnh đạo đơn vị trại giam Nam Hà đã quán triệt đến đội ngũ.
Cán bộ chủ chốt.
Trong đơn vị nắm được các quy định của pháp luật, quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Để triển khai trong đơn vị, tổ chức cho các đội phạm nhân giới thiệu bình xét.
Từ các tổ đội phạm nhân đảm bảo dân chủ, khách quan, công khai, minh bạch.
Không để sót lọt những đối tượng đủ điều kiện đặc xá mà không được đề nghị đặc xá.
Và những đối tượng không được đặc xá mà lại đề nghị đặc xá.
Đến thời điểm hiện tại, trại giam Nam Hà có hơn 30 phạm nhân đủ điều kiện.
Để đề nghị xem xét đặc xá trong đợt này.
Và trong thời gian qua, không chỉ riêng tại đây mà tại nhiều trại giam.
Các cơ sở giam giữ trong cả nước, lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã triển khai công tác đặc xá.
Một cách hiệu quả, đúng quy định.
Từ đó, góp phần giúp đỡ những người đã từng lầm lỗi, có quá trình cải tạo tốt, sớm được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước, làm lại cuộc đời. Ngày 30 tháng 6 năm 2021, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn.
sớm được hưởng chính sách hoan hồng của đảng nhà nước làm lại cuộc đời
Và để hiểu rõ hơn về tiến độ công tác đặc xá năm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, đặc xá là một chủ trương rất là lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Công tác đặc xá năm nay đã được tiến hành như thế nào?
Để có thể đảm bảo là nghiêm túc, công khai, chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật ạ?
Việc tổ chức lập ra các hồ sơ để đề nghị đặc xá.
Được tiến hành từ các cơ sở giam giữ.
Các cơ sở cải tạo của Bộ Công an, của Bộ Quốc phòng.
Phạm nhân được lập danh sách đề nghị đặc xá.
Phải trải qua cái bình xét thi đua ở các cái tổ đội phạm nhân.
Qua cái thời gian cải tạo, tiến bộ được công nhận.
Xếp loại, thi đua và cải tạo loại khá trở lên liên tục.
Trong thời gian gần với cái thời gian đặc xá.
Thì khi đó mới được đưa vào cái quyết định đặc xá.
Cái danh sách được đề nghị đặc xá.
Cái việc tổ chức như vậy đảm bảo cái quy trình xét duyệt.
Các đối tượng được đặc xá là rất công khai.
Dân chủ, minh bạch và đúng quy định pháp luật.
Ngoài ra thì.
Có quyết định đặc xá thì Văn phòng Chủ tịch nước.
Đã phối hợp với Bộ Công an, Bộ Ngoại giao.
Đã tổ chức họp báo quốc tế công khai.
Cái quyết định đặc xá này.
Và trong cái cuộc họp báo đấy đã có cái sự chứng kiến tham gia.
Của hàng trăm phóng viên các hãng thông tấn báo chí nước ngoài.
Cũng như ở trong nước.
Và những các cái tiêu chuẩn điều kiện được công khai niêm yết.
Tại các địa điểm công cộng cũng như tại các cơ sở giam giữ.
Tạo cái việc thuận lợi cho cái việc tiếp cận các thông tin về đặc xá.
Đối với phạm nhân cũng như là người nhà của phạm nhân.
Thưa đồng chí Thứ trưởng, có một điểm mới trong công tác đặc xá năm nay đó là.
Trong những số những đối tượng được đặc xá thì có những đối tượng là người nước ngoài.
Điểm mới này sẽ có ý nghĩa như thế nào?
và đối với những đối tượng là người nước ngoài như thế này
Thì quy trình xét duyệt được tiến hành như thế nào ạ?
Theo quy định của pháp luật Việt Nam thì các phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Đang cải tạo trên lãnh thổ Việt Nam thì được đối xử bình đẳng.
Như phạm nhân là mang quốc tịch Việt Nam.
Do đó, những cái phạm nhân nước ngoài, những phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài.
Được đối xử bình đẳng về mặt về cái chính sách đặc xá.
Như phạm nhân mang quốc tịch Việt Nam.
Do đó đợt đặc xá lần này có rất nhiều đối tượng.
Là phạm nhân mang quốc tịch nước ngoài được đủ điều kiện để đề nghị đặc xá.
Thể hiện chính sách nhân đạo khoan hồng và tính công bằng.
Công khai minh bạch của pháp luật Việt Nam.
Cũng như là chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước ta là khoan hồng.
Và không phân biệt đối xử giữa người Việt Nam và người nước ngoài.
Là phạm nhân đang cải tạo trên.

việc xét duyệt đặc sá đối với những đối tượng này thì có khác gì so với những đối tượng khác không ạ
việc xét duyệt đặc sá đối với phạm nhân là người nước ngoài thì hoàn toàn giống
Đặc xá đối với phạm nhân là người nước ngoài thì hoàn toàn giống.
Và bình đẳng với phạm nhân là người Việt Nam.
Không có sự khác biệt.
Đến thời điểm này thì chúng ta đã đạt được những kết quả quan trọng nào trong công tác đặc xá, thưa Thứ trưởng?

Dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp, cho nên là các cái loại phương tiện đi lại như là đường hàng không, đường bộ, đường sắt cũng bị đình trệ.
Cho nên là cũng rất khó khăn cho việc tổ chức các tổ tư vấn đặc xá liên ngành đến tiếp cận các cơ sở giam giữ để kiểm tra, thẩm định hồ sơ.
Tuy nhiên, lường trước được những khó khăn đấy, lãnh đạo Bộ Công an đã có cái kế hoạch rất là chi tiết hỗ trợ tiêm vaccine cho tất cả các thành viên.
Các cái tổ thẩm định liên ngành, rồi các cái đối tượng phục vụ, rồi xét nghiệm COVID-19 cho tất cả các thành viên trước khi tiếp cận các cái cơ sở giam giữ.
Trước khi đến cơ sở để kiểm tra hồ sơ, xét duyệt và tiến hành các thủ tục thông qua các hội đồng.

Được các tổ chức của địa phương đưa vào danh sách ưu tiên để học nghề, tạo cơ hội để tìm kiếm việc làm, sớm ổn định cuộc sống.
Và cái việc này là cái việc làm thường xuyên từ trước đến nay và nay tiếp tục được quán triệt triển khai một cách rất chặt chẽ và nghiêm túc.
Do đó phải nói rằng là chúng ta cũng đã qua rất nhiều đợt đặc xá, nhưng tỷ lệ tái phạm tội của người được đặc xá là rất thấp.
So với các quốc gia khác và ngày càng thấp. Hiện nay thì không đến dưới 1,1% người được đặc xá tái phạm tội.
Vâng, cái con số dưới 1,1% cho thấy tỷ lệ người tái phạm tội sau khi được đặc xá tha tù là rất là thấp.
Và điều đó cho thấy chủ trương của chúng ta từ chủ trương đến hành động thì đã thực hiện rất là tốt và đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, đặc xá là một chủ trương lớn, đúng đắn, thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước và truyền thống nhân đạo của dân tộc ta.
Đối với người bị kết án phạt tù nhằm khuyến khích họ phấn đấu, học tập, rèn luyện tiến bộ, trở thành người có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, dù tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, bằng tất cả tinh thần trách nhiệm, các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân đã và đang nghiêm túc thực hiện công tác đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đảm bảo ra soát kỹ lưỡng, minh bạch, công bằng và đúng đối tượng.